Số hóa nhằm tạo thuận lợi hơn cho người sử dụng. Tuy nhiên, cùng với đó thì thời gian qua cũng xuất hiện.
Không ít ứng dụng hay thường gọi là app cài đặt trên các thiết bị di động, núp bóng các mô hình tài chính.
Để lừa đảo như hoạt động đầu tư, gửi tiền lãi suất cao và đặc biệt là hoạt động cho vay.
Quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thông qua mạng xã hội, người đàn ông này đã cài đặt app vay tiền online Nghi Sơn và đăng ký vay 20 triệu đồng.
Sau đó anh được một đối tượng tự xưng là người đại diện của app yêu cầu chuyển trước số tiền 5 triệu đồng để đặt cọc.
Mặc dù đã chuyển tiền, tuy nhiên đối tượng lại đưa ra các lý do.
ngày thứ tám là em phải trả năm triệu ba trăm năm mươi nghìn đồng
Số tiền lãi mới phạt đấy nó sẽ cứ nhân lên từng ngày.
Nếu như mình cứ chậm ngày nào là mỗi ngày 300.000 đồng cứ nhân lên nhân lên như thế.
Đến khi nào mình trả hết thì thôi.
Những năm qua, lực lượng công an đã đấu tranh triệt phá rất nhiều đường dây.
Ổ nhóm cho vay qua app.
Bộ Công an cũng đã nhiều lần ra cảnh báo.
Đây là một cái bẫy lãi suất với đủ các loại phí.
Mà người vay rất có thể bị vướng vào vòng xoáy tín dụng đen.
Đây là các đối tượng quản lý và vận hành ba app cho vay.
Cash Việt Nam, Vay Nhanh Pro và Ovay.
Đã bị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Phối hợp với công an thành phố Hà Nội triệt phá.
Mỗi tháng, số khách hàng vay qua hệ thống ba app này.
Khoảng gần 1 triệu người.
Với số tiền các đối tượng giải ngân cho vay khoảng 100 tỷ đồng.
Nếu người vay không thanh toán được như cam kết.
Sẽ bị phạt và kèm lãi mẹ đẻ lãi con.
Lên tới khoảng từ 1.570% đến 2.190% một năm.
Các con số cho thấy lĩnh vực này đang hoạt động rất ghê gớm tại nước ta. Lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua.
Hiện nay, có hàng trăm app cho vay tiền trên kho ứng dụng của Android và iOS.
Do hoạt động không theo một quy định cụ thể nào.
Không chịu sự quản lý và kiểm soát của cơ quan nhà.
khi xảy ra rủi ro các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Thì các tổ chức tín dụng đen tự xử lý một cách tùy tiện.
Đòi nợ bằng các hình thức như khủng bố về tinh thần, sức khỏe, đe dọa cả tính mạng.
Chiếm đoạt tài sản bất hợp pháp, gây bất ổn an ninh trật tự và an toàn xã hội.
Không được phép xúc phạm đến danh dự nhân phẩm.
Không được phép đe dọa, không được phép cưỡng ép.
Không được phép dùng những hành vi trái pháp luật để yêu cầu đòi nợ.
Mặc dù khoản nợ là có thật, mặc dù là cái người vay đấy người ta không trả, người ta vi phạm cam kết.
Nhưng cái việc đòi nợ là vẫn phải diễn ra một cách hợp pháp.
Và nếu không đòi nợ thì phải yêu cầu cơ quan chức năng, cơ quan pháp luật xử lý.
Chứ không được phép tự sử dụng luật rừng.
Không được phép tự gây sức ép, tự đe dọa, tự cưỡng ép những khách hàng.
Vay tiền là nhu cầu thiết thực của người dân.
Sự xuất hiện của loại hình cho vay ngang hàng thông qua các ứng dụng trực tuyến.
Cũng là việc sử dụng công nghệ để mở ra một kênh tiếp cận vốn mới, linh hoạt, thuận tiện.
Tuy nhiên trên thực tế, các tổ chức doanh nghiệp làm ăn nghiêm túc, bài bản trong lĩnh vực này thì vắng bóng.
Trong khi các băng nhóm, đường dây hoạt động kiểu tín dụng đen thì đầy rẫy.
Làm rất nhiều người dân vướng vào cảnh nợ nần, bị khủng bố.
Bên cạnh đó, đến nay cũng chưa có hành lang pháp lý cụ thể đối với mô hình này.
Do vậy dẫn đến nhiều rủi ro tiềm ẩn, gây bất ổn xã hội, dễ phát sinh những hành vi vi phạm pháp luật.
Vâng, trước sự nhức nhối của nạn tín dụng đen qua app.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã ra thông báo đề nghị người dân đề cao cảnh giác.
Không nên vay tiền qua các app hoạt động trái phép trên không gian mạng.
Không cung cấp các thông tin của mình và người thân, bạn bè cho các đối tượng.
Khi bị các đối tượng gọi điện đe dọa, quấy rối, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Cần khai báo với cơ quan công an địa phương nơi cư trú để được hỗ trợ và xử lý theo quy định.
Chương trình An ninh mạng tuần này đến đây cũng xin được kết thúc.